Căn nhà nơi ba chị em Lưu Thiện Tâm, 8 tuổi, Lưu Nhật Hạ, 13 tuổi và Lưu Tuyết Nghi, 16 tuổi.
Trong con hẻm 104 đường Mạc Vân, phường 12, quận 8, tp hcm.
Lối đi chính vào căn nhà đã bị chặn lại bởi đang nằm trong khu vực vùng đỏ.
Xung quanh nhà của ba chị em, hàng xóm đều căng dây cảnh báo có F đang điều trị tại nhà.
Căn nhà ba chị em đang sinh sống cùng người thân là nhà cấp 4 có các lửng rộng khoảng 50 m hai.
Nơi đây đang là nơi sinh hoạt chung của cả ba thế hệ trong gia đình.
Lúc này anh Huỳnh Bảo Long, cậu của ba em nhỏ đang đốt vàng mã cho chị gái.
Anh Long cho biết, chị gái anh là Huỳnh Thị Kim Thanh, 50 tuổi, từng là trụ cột kinh tế trong gia đình.
Chị Thanh buôn bán thực phẩm ở ngoài chợ, một tay chị chăm lo cho cả gia đình.
Những ngày dịch Covid-19 bùng phát, chị Thanh đăng ký đi làm tình nguyện viên.
Ngày nào chị cũng chạy đôn chạy đáo chăm lo cho người dân sống quanh khu vực, vừa chăm sóc cho tụi nhỏ.
Đến ngày tám tháng 8, chị Thanh đột ngột sốt nóng.
Sau khi xét nghiệm covid mười chín, chị Thanh là người duy nhất trong gia đình dương tính và được chỉ định điều trị tại nhà.
Thời gian bị bệnh của chị 10 ngày, trên phường cũng mang thuốc và xuống thăm khám.
Mấy bữa đầu thì ổn, nhưng đến ngày cuối chuẩn bị đưa đi bệnh viện thì chị trở nặng phải thở bằng oxy.
Sau đó chị mệt quá nên tôi đưa chị đi bệnh viện.
Chợ Rẫy trong đêm. Qua ngày hôm sau, khoảng 9 giờ 30 sáng, bệnh viện điện về báo chị đã mất.
Anh Long buồn rầu nói.
Anh Long kể lại, sau khi bé út Lưu Thiện Lâm ra đời được vài tháng.
Thì chị Huỳnh Thị Kim Huệ, mẹ của ba em phát hiện mắc bệnh ung thư giai đoạn cuối.
Lúc Lâm vừa tròn 13 tháng tuổi thì mẹ qua đời.
Ba chị em chính thức mồ côi mẹ từ đây.
Sau khi mẹ mất, cha của Thiện Lâm dắt ba đứa con ra ngoài thuê trọ.
Nhưng công việc chạy xe ôm thu nhập không được là bao.
Tiền không đủ để nuôi ba đứa nhỏ.
Thấy vậy, chị Kim Thanh không đành lòng, nhìn các cháu khổ sở nên đón về nuôi.
Từ đó, bà Lâm cũng ít liên lạc với gia đình.
Ba chị em sống chung với cậu và dì hai ở nhà ngoại.
Mẹ ruột mất từ sớm.
Ký ức về người phụ nữ đã sinh thành trong lòng những đứa trẻ đến giờ cũng không còn lại nhiều.
Từ khi em gái mất, vì thương các cháu nên chị Thanh không lập gia đình để chăm ba đứa cháu.
Và xem chúng như con ruột của mình.
Ba đứa trẻ hay gọi dì bằng má hai.
Chị hai thương mấy đứa nhỏ lắm, làm gì cũng nghĩ tới chúng.
Buôn bán được bao nhiêu tiền đều để dành lo cho tụi nó hết.
Tôi trước dịch, khi đi làm về cũng hỗ trợ chị hai đóng tiền và lo cho bọn nhỏ.
Giờ chị mất rồi, tụi nhỏ ở với tôi, có gì thì ăn đó, anh Long bày tỏ.
Anh Long cho biết thêm, trong căn nhà còn tất thảy 6 đứa trẻ, đứa lớn nhất 16, đứa bé nhất lên 8.
Tất cả đều đang tuổi ăn tuổi học.
Lúc này nghĩ đến con đường tương lai phía trước, anh Long chỉ biết gượng cười.
Cả hai người chị ruột lần lượt ra đi. Bây giờ anh Long như gà trống nuôi cả đàn con nhỏ.
Thiện Lâm đang được chị gái Nhật Hạ và Tuyết Nghi chỉ bài.
Khuôn mặt ba đứa nhỏ hiện rõ vẻ đượm buồn sau khi má hai qua đời.
Kể về má hai, hai cô chị Nhật Hạ và Tuyết Nghi khóc nghẹn nói không thành lời.
Con nhớ má hai lắm, thường ngày má hai chăm tụi con tốt lắm.
Mấy hôm má bệnh, con ở trên gác chứ không xuống.
Lúc cậu Long đưa má đi bệnh viện, con cảm thấy buồn lắm.
Lúc hay tin.
Hai mất, con thấy rất trống vắng, Nhật Hạ nức nở.
Còn Tuyết Nghi thì bình tâm hơn. Nhưng lúc này em cũng không biết làm sao.
Để vượt qua mất mát lớn và những khó khăn trước mắt.
Khi mà hai bị bệnh, má kêu em làm gì là em làm cái đó.
Khi má hai khó thở, em vỗ lưng cho má thở, còn cậu thì chỉnh bình oxy.
Khi má hai mệt, má nhờ em đi mua đồ thôi, chứ không dặn dò gì.
Lúc má vô bệnh viện, em không đi theo.
Má vô bệnh viện có chút là mất, em sốc, em buồn lắm.
Giờ má hai mất rồi, em cảm thấy căn nhà này thiếu vắng.
Giờ em chỉ hứa cố gắng học giỏi, kiếm tiền để chăm lại hai đứa em của em.
Để tụi nó được đi học đầy đủ, Tuyết Nghi nói.
Cậu bé 8 tuổi Thiện Lâm lấy tay quệt nước mắt kể lại.
Những ngày ở trên căn gác, cậu đã chứng kiến má hai yếu dần đi.
Nhiều lần bức bối, cậu bé muốn xuống nhà, nhưng nhớ tới lời dặn của má nên thôi.
Ngày má hai được cậu chở đi bệnh viện, Thiện Lâm đứng trên ban công.
Trông theo cho đến khi xe đi khuất.
Cậu không ngờ rằng đó là lần cuối cậu được nhìn thấy mặt mẹ.
Qua ngày hôm sau, bệnh viện báo tin má hai đã mất.
Con khóc nhiều lắm, con phải đi đâu để tìm má hai về đây?
Thường ngày má hai nấu cho con ăn, con thích món thịt kho má hai nấu nhất.
Mà hai cũng dạy cho con học nữa.
Mà má hai mất, giờ đây chị dạy cho con, nhưng con thích má hai dạy hơn.
Con biết má hai mất rồi, con nhớ má hai, con buồn, con khóc.
Thiện Lâm mím chặt môi, nức nở trong căn gác chật.
Hẹp. Trên tay ôm con gấu bông nhỏ bị sờn rách khâu vá nhiều chỗ.
Được má hai mua tặng quà sinh nhật từ nhỏ.
Thiện Lâm muốn giữ để cảm nhận chút hơi ấm của mẹ còn sót lại.
Lúc trước con ngủ với má hai, giờ má hai mất nên con ngủ với cậu.
Nhưng con vẫn phải ôm con gấu bông này ngủ vì con nhớ má hai, mặc dù nó đã rách nát.
Tối con nằm ngủ, con có nằm mơ thấy má hai.
Nhưng má hai không nói gì, chỉ thấy má hai nhìn con thôi.
Con ước hết dịch mà hai sống lại.
Má ở với con, má nuôi con.
Lâm òa khóc.
Anh Huỳnh Bảo Long nhìn ba đứa cháu với ánh mắt thương cảm, rồi rầu rĩ nói.
Anh thì còn ba đứa con ở chung ở đây nữa.
Dự định xa thì anh không nghĩ tới.
Chỉ sức mình tới đâu thì mình lo cho tụi nó tới đó.
Tụi nhỏ cũng được hỗ trợ học bổng.
Cô giáo đang lo học bổng cho mấy đứa bé.
Các bé còn ăn học, trang trải cuộc sống, tốn kém nhiều chi phí.
Cái đó anh cũng không dám chắc.
Coi như khả năng anh đến đâu thì anh lo đến đó.
Nhưng mình không bỏ các cháu.
Có gì các bé ăn đấy.
Mấy cậu cháu dễ ăn lắm.
Có canh húp canh, mì gói hay cái gì ăn cũng được.
Quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, đại dịch COVID-19 cướp đi người thân yêu của hơn 1.500 trẻ em ở tp Hồ Chí Minh.
Khiến các em bỗng chốc thành mồ côi.
Mất mát này là quá sức chịu đựng với các em.
Hơn một tháng sau khi mất cha mẹ vì dịch COVID-19.
Chị em Trần Khoa Đăng Trường, 10 tuổi và Trần Thị Ngọc Tuyền,
Tuổi, phường An Lạc A, quận Bình Tân, tp hcm.
Ở trong căn nhà đóng cửa im lìm.
Hai chị em quanh quẩn trên chiếc giường gỗ, ngổn ngang mền gối, sách vở, mì gói.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cả bố và mẹ đều mất do Covid-19.
Em Trần Thị Ngọc Tuyền, 18 tuổi và Trần Khoa Đăng Trường, 10 tuổi.
Ngụ tại 593 An Dương Vương, phường An Lạc A, quận Bình Tân, tp hcm.
Là hai chị em ruột vừa mất đi cả bố lẫn mẹ trong đại dịch Covid-19.
Ông Trần Hoa Danh, 71 tuổi, và bà Phạm Thị Đào, 64 tuổi.
Là bố mẹ của Tuyền và Trường mắc covid mười chín.
Ra đi mãi mãi, bỏ lại hai người con chưa thể tự lập.
Cuộc sống ngày mai không biết ra sao.
Tuyền kể, bố mẹ em đến với nhau lúc tuổi xế chiều.
Cuộc sống của gia đình trước nay đều nhờ từ công việc sửa xe của ba.
Và lương hưu nhà giáo của mẹ.
Thương cha mẹ vất vả, học hết lớp 9.
Ngọc Tuyền xin nghỉ để xuống Bình Dương làm công nhân.
Nhường cho em trai đến trường.
Từ lúc đại dịch bùng phát, Tuyền thất nghiệp về nhà với gia đình.
Nhưng em không ngờ, lần đoàn tụ này chỉ kéo dài nửa tháng.
Chết lặng nhìn bác sĩ đưa thi thể mẹ đi.
Câu chuyện buồn của hai chị em Tuyền bắt đầu vào giữa tháng 7.
Thời điểm đó, ông Danh được xác định mắc covid mười chín.
Do bệnh chuyển nặng nên ông được đưa đi bệnh viện Chợ Rẫy điều trị.
Ngày 30 tháng 7, cả ba mẹ con bà Đào cũng dương tính với COVID-19.
Và được chuyển xuống Hóc Môn để cách ly.
Trong khu cách ly, ba mẹ con được sắp xếp nằm chung một phòng.
Mẹ Tuyền nặng nhất, thường phải thở oxy.
Hai chị em chỉ bị sốt nhẹ.
Ngày bốn tháng 8, Trường lay hoài không thấy mẹ trả lời.
Hai chị em tá hỏa liền gọi bác sĩ.
Bác sĩ kiểm tra, nói mẹ em mất rồi mà em không tin.
Em sờ tay mẹ lạnh ngắt, tim mẹ ngừng đập.
Em chỉ biết khóc thôi.
Mẹ còn chưa ăn hết cái bánh em cho.
Trường nghẹn giọng kể lại.
Những ngày cuối đời, bà Đào không đi lại được.
Tay chân yếu, ăn uống không được gì và phải thở oxy.
Nhìn mẹ nằm một chỗ, Tuyền mong mẹ khỏe mạnh.
Và hứa hết dịch sẽ đi làm để lo cho gia đình.
Tuyền kể trước đêm mẹ mất, em thấy bác sĩ và tiêm thuốc cho mẹ nhiều lần.
Em chỉ nghi ngờ, nhưng không nghĩ rằng mẹ sẽ ra đi.
Qua ngày hôm sau, bác sĩ nói mẹ em có nguy cơ không giữ được tính mạng.
Đến buổi chiều hôm sau mùng 4 tháng 8, mẹ em mất luôn.
Em hoảng lắm.
Mẹ mất trước mặt em mà em không biết gì hết.
Em hối hận quá.
Ngọc Tuyền nói trong nước mắt.
Còn cậu em Đăng Trường vẫn nhớ như in giây phút đó.
Em vừa đi dạo bên ngoài vào thì thấy mẹ nằm mà không thở.
Em lấy tay áp vào ngực mẹ, nhưng không thấy tim của mẹ đập.
Em gọi cho bác sĩ đến kiểm tra.
Bác sĩ nói mẹ em mất rồi.
Em quay ra hỏi chị thì chị nói mẹ mất rồi.
Và em khuỵu xuống.
Mọi chuyện đến quá đột ngột.
Hai chị em gọi cho ba để báo tin nhưng không được.
Cả trăm cuộc điện thoại vẫn chỉ là những tiếng tút tút liên hồi.
Cả hai chết lặng, nhìn nhân viên y tế đưa mẹ đi.
Nước mắt chảy ướt lớp khẩu trang.
Hôm đó tụi em tiễn mẹ được tới thang máy thì bác sĩ không cho đi theo nữa.
Cánh cửa thang máy đóng lại.
Đứa em em ngồi bệt xuống, khóc mấy ngày liền.
Còn em lớn rồi, em không muốn ai nhìn thấy mình phải khóc.
Nhưng thấy mẹ đi ngay cùng phòng cách ly với mình.
Em đau lắm, em không thể kìm chế được.
Lúc đó em đứng bên ngoài.
Em thấy mẹ như vậy em liền kêu.
Mẹ ơi, mẹ đừng bỏ con mà đi.
Em đau khi nhìn thấy các bác sĩ xịt khuẩn lên người mẹ, rồi bỏ mẹ vào túi mang đi.
Trường mắt đỏ hoe, nghẹn ngào nói.
Vài ngày sau, cả hai được chuyển đến phòng điều trị khác vì bệnh tình đã giảm.
Trường vẫn ra hành lang trước phòng bệnh, cầm điện thoại bấm gọi cho ba.
Rồi lại nức nở.
Thấy em khóc, cô y tá đến nói thôi đừng khóc nữa.
Mẹ cũng đi rồi, mà động viên một hồi, cô khóc theo em luôn.
Tối trước khi mất, mẹ thều thào gì đó mà tụi em không dịch được.
Mẹ cũng chưa dặn gì tụi em cả.
Cứ nhắc đến mẹ, Trường lại òa lên khóc.
Em tâm sự rằng chỉ có khóc như vậy mới làm em cảm thấy dễ chịu hơn.
Được về nhà vào ngày 14 tháng 8.
Tuyền nhận tin ba mất vào ngày.

Sau mẹ đúng một ngày.
Lại thêm một cú sốc nữa, Tuyền rụng rời tay chân báo với em trai.
Hai chị em ngồi được xuống giường, nhìn nhau trong tuyệt vọng.
Chiếc bàn học thành bàn thờ cha mẹ.
Ngày đầu tiên từ khu cách ly về, căn nhà trống vắng, không tiếng người.
Nhìn đứa em thơ, Tuyền chỉ biết ôm em rồi khóc.
Không biết những ngày tới sẽ sống ra sao.
Tin sét đánh khiến hai chị em Tuyền và Trường rụng rời chân tay.
Nhìn nhau tuyệt vọng, nước mắt cứ thế trào ra.
Mới ngày nào còn có cha mẹ ở bên, giờ hai em đã là trẻ mồ côi trong đại dịch quái ác.
Trường kể thời điểm này năm trước, cậu được mẹ đưa đến trường để đón năm học mới.
Giờ đây, em lại phải đón mẹ về trong chiếc hũ đựng tro cốt.
Ngày nhận tro cốt của mẹ, tay Trường run cầm cập, vừa ôm hũ tro vừa khóc nấc gọi mẹ ơi.
Còn tro cốt của ba em chưa thể đưa về nhà.
Đang được gửi ở một ngôi chùa, chưa biết ngày nào mới được về bên mẹ.
Không thể chuẩn bị cho cha mẹ bàn thờ chú đáo.
Tuyền dùng chiếc bàn học của trường để làm bàn thờ tạm cho cha mẹ.
Bàn thờ không ảnh, không hoa, không nến.
Chỉ có bình hương, hộp sữa, hũ cho cốt của mẹ và tờ giấy ghi dòng chữ.
Xin cầu cho linh hồn Maria.
Trường quẹt nước mắt, thắp cho ba mẹ nén nhang.
Khi thắp hương con cầu nguyện và xin lỗi ba mẹ.
Vì ba mẹ làm đủ thứ vì con, nhưng con chưa làm được gì cho ba mẹ hết.
Thắp nén nhang lên bàn thờ.
Rồi trường ra trước cửa nhà, mắt nhìn vào khoảng không xa xăm.
Cậu học trò 10 tuổi trước đây, vốn quen với tiếng ba mẹ la, tiếng giục đi ngủ sớm.
Tiếng kêu ăn cơm của mẹ ở ngay góc nhà.
Nhưng giờ đây, với em những điều đó chỉ còn trong ký ức.
Em nhớ những lời ba mẹ nói lúc trước.
Nhớ những ngày mẹ còn sống, hay đứng ở góc này kêu em đi ngủ sớm.
Em nhớ món thịt sườn, món canh chua mẹ nấu.
Nhưng giờ đây, em chỉ biết nói lời xin lỗi và cố gắng hoàn thành những ước muốn khi ba mẹ còn sống.
Vì lúc còn sống, ba mẹ đã nói là lớn lên.

Những ngày qua em mơ thấy ba mẹ nhiều lắm.
Ba mẹ đứng nơi góc cửa nhìn em cười, nhưng không nói gì.
Tỉnh dậy em sợ lắm.
Em mong ước ba mẹ sống lại để chơi đùa cùng em, Trường tâm sự.
Khi ba mẹ còn sống, Ngọc Tuyền cho biết em thường ở trên gác, ít tâm sự cùng ba mẹ.
Điều mà cô gái 18 tuổi cảm thấy say dứt, hối hận là chưa bao giờ nói lời thương ba mẹ.
Chưa chụp hình chung cùng cả nhà và không được gần ba trong những giây phút cuối đời.
Gần một tháng qua khi bà mẹ mất, chị em Tuyền sống bằng 5 triệu đồng còn lại trong ví của mẹ.
Và một phần hỗ trợ của phường.
Số tiền còn lại trong nhà giờ cũng chỉ còn vài trăm ngàn.
Bà mẹ của chị em Trường là ông Trần Hoa Xanh, 71 tuổi, và bà Phạm Thị Đào, 64 tuổi.
Ông bà đến với nhau lúc tuổi xế chiều, khi ông Danh đã qua một đời vợ, có con riêng.
Hàng ngày bà Đào chăm chút gia đình, kèm cặp con trai út học hành.
Cả nhà trang trải bằng lương hưu.
Nhà sáo của bà Đào và tiền sửa xe của ông Danh.
Riêng em Tuyền, học hết cấp 2, xin đi làm phụ quán ăn, tự lo cho bản thân.
Những ngày dịch Covid-19 bùng phát ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cả gia đình chỉ ở trong nhà, không đi đến đâu nên không biết vì sao nhiễm bệnh.
Vợ chồng ông Danh ra đi quá đường đột, chưa kịp dặn dò chuẩn bị gì cho các con.
Giờ đây, gánh nặng gia đình do một tay cô con gái vừa bước qua tuổi 18 gánh vác.
Tuyền lo cho em trai hơn cả.
Trong đầu cô gái cứ ngổn ngang những nghĩ suy.
Hết dịch rồi em phải đi làm, phải kiếm tiền thì ở nhà ai chăm và dạy thằng nhóc đây.
Rồi mai sau nó sẽ ra sao?
Tuyền cho biết, hết dịch em sẽ lên chùa nhận lại tro cốt của ba và sẽ đưa tro cốt của hai người gửi vào nhà thờ.
Tuyền sẽ đi học nghề tóc, về mở salon tại nhà để kiếm tiền nuôi em trai học đến đại học.
Còn lúc này, Tuyền không cho phép bản thân mình được yếu đuối.
Cô gái biết rằng mình là chỗ dựa cuối cùng của em trai.
Phải sống thật tốt để lo cho em và để ba mẹ dưới suối vàng được yên lòng.